Của nền kinh tế thị trường. Tiếp tục chương trình kỳ họp thứ tư, thay mặt cơ quan chủ trì soạn thảo Luật Cạnh tranh sửa đổi, Bộ trưởng Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh khẳng định.
Dự thảo luật là kết quả của quá trình tổng kết thực tiễn hơn 12 năm thực hiện luật cạnh tranh năm 2004.
Trên cơ sở tham khảo kinh nghiệm quốc tế và tiếp thu ý kiến đóng góp của các tổ chức cá nhân, trong đó có các đại biểu Quốc hội.
Tuy nhiên, với tầm quan trọng của luật, ban soạn thảo sẽ nghiêm túc tiếp thu ý kiến để bổ sung, chỉnh lý, đảm bảo tính hợp hiến và khả thi.
Bài viết được đăng tải trên trang 2 báo Công Thương.
Quanh câu chuyện Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn công tác chính phủ đã ăn suất cơm ca chiều cùng công nhân.
Trong chuyến làm việc kiểm tra việc thực hiện chính sách đối với công nhân lao động khu công nghiệp năm 2017 tại Đồng Nai.
Chiều ngày 28 tháng 10, mục Thời đàm trên báo Thời nay có bài viết Cùng công nhân.
Hành động nhỏ nhưng nhiều ý nghĩa, thể hiện thái độ quan tâm, sự đồng hành với công nhân, người lao động của người đứng đầu chính phủ.
Cũng là hành động mang tính kiểm tra, giám sát đối với bữa ăn mà doanh nghiệp tổ chức cho công nhân của mình.
Rộng ra là với trách nhiệm chăm sóc người lao động về thể chất nhằm bảo đảm sức khỏe làm việc.
Trong khi nguồn lực đất đai đang khan hiếm thì nhiều khu đất vẫn bị bỏ hoang.
Sử dụng sai mục đích, không hiệu quả và gây thất thoát lớn cho ngân sách tp Hcm.
Đây cũng là nội dung của bài viết Lãng phí đất công được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ.
Theo báo cáo của Sở Tài nguyên Môi trường Thành phố Hồ Chí Minh, rất nhiều quỹ đất công trên địa bàn Thành phố Hồ Chí Minh.
Cho các doanh nghiệp thuê bị sử dụng lãng phí hoặc được các đơn vị này cho thuê lại để kiếm lời.
Nhiều khu đất khác bị bỏ hoang, sử dụng không đúng mục đích.
Đại diện Sở Tài chính Tp Hcm cho hay, sắp tới trong quá trình rà soát.
Nếu phát hiện quỹ đất công nào bị bỏ hoang, sử dụng sai mục đích, không hiệu quả thì đề xuất để thu hồi.
Với các quỹ đất thuộc thẩm quyền quản lý của Trung ương.
Sở sẽ báo cáo Bộ Tài chính làm việc với các cơ quan chủ quản để có phương án thu hồi.
Đối với các quỹ đất đơn vị quản lý giao cho cán bộ công chức ở.
Nay nhà nước thu hồi nhưng nhiều đơn vị cố tình không thực hiện.
Thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu chuyển giao nguyên trạng để xử lý.
Vẫn liên quan đến vấn đề bất động sản, trên báo Tiền Phong hôm nay có bài viết.
Dự án bất động sản nguy cơ bị siết nợ, dân lo.
Nhiều dự án bất động sản tại thành phố Hồ Chí Minh bị ngân hàng công khai siết nợ, khiến người mua nhà hoang mang.
Tình cảnh này lan rộng ra Hà Nội khi một số dự án có tên trong danh sách thế chấp ngân hàng nhưng.
Tiến độ vẫn ì ạch.
Mới đây, khách hàng mua nhà tại hàng loạt các chung cư ở Hà Nội tỏ ra lo ngại trước cảnh tương tự.
Đơn cử là những dự án đã được Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội công khai thông tin thế chấp trên mạng.
Vụ việc Khải Siu bán lụa Trung Quốc ghi nhãn thương hiệu Việt gây tổn thương niềm tin của người tiêu dùng.
Nhưng những hành vi gian lận vẫn còn ở nhiều nơi.
Báo Tuổi Trẻ có bài viết Không để gian thương hoành hành.
Theo ý kiến của các chuyên gia kinh tế, chuyên gia ngành luật.
Thì muốn có đội ngũ doanh nhân chính trực, ngoài việc phải tạo ra môi trường thúc đẩy mọi người thượng tôn pháp luật.
Thì phải đào tạo thúc đẩy để mọi người chỉ làm giàu được khi đáp ứng nhu cầu.
Đem lại lợi ích chính đáng cho người khác và xã hội, và cần thiết nên có quy tắc về đạo đức kinh doanh.
Hôm nay ngày 30 tháng 10, theo dự kiến, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ tuyên án vụ nhập 9.300 hộp thuốc H Capita.
Chữa bệnh ung thư không được sử dụng cho người.
Đối với bị cáo Nguyễn Minh Hùng, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc VN Phạc Ma cùng 8 đồng phạm.
Đây cũng sẽ là thông tin mà nhiều quý vị khán giả quan tâm.